Các vụ trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản trộm cắp được. Các đối tượng này gồm Ngô Viết Hiếu, Nguyễn Thị Lan Xuân là bạn gái của Hiếu và Nguyễn Thị Mỹ Dung đều trú trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Từ đầu tháng 5, Hiếu và Xuân đến thuê trọ trên địa bàn phường Mỹ An.
Hai đối tượng này thường cùng nhau dạo quanh các khu trọ, phát hiện sơ hở của người dân thì đột nhập để trộm cắp.
Tài sản trộm cắp được, hai đối tượng liên hệ với Dung cùng với bạn trai của Dung ở chung dãy trọ hiện đã bỏ trốn để bán lại cho các cửa hàng cầm đồ hay các tiệm điện thoại di động.
Cơ quan công an thu giữ 6 điện thoại di động và một máy tính bảng.
Riêng Hiếu và Dung đã bị nhiễm HIV/AIDS giai đoạn cuối nên rất ngoan cố chống trả lực lượng công an khi bị bắt giữ.
Thông tin truy nã tội phạm ngay sau đây sẽ khép lại bản tin nhanh 9 giờ sáng nay.
Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.